Hiệp hội Du lịch Việt Nam vừa tổ chức công bố phát động chương trình và lễ ký kết thỏa thuận.
Cùng các cơ sở đào tạo và hiệp hội du lịch địa phương cùng đồng hành giải pháp cấp bách.
Cung ứng nguồn nhân lực chất lượng quốc tế cho ngành quản trị khách sạn.
Lễ ký kết đã thỏa thuận về chương trình đào tạo giải pháp cấp bách cung ứng nguồn nhân lực. Cái câu chuyện giữa Yaakov
Chất lượng quốc tế cho ngành quản trị khách sạn Việt Nam được xây dựng và phát triển.
Thông qua việc phối hợp giữa các cơ sở đào tạo, các doanh nghiệp để đào tạo nguồn nhân lực.
Có kỹ năng nghề, có trình độ ngoại ngữ tốt, nâng cao năng suất lao động và tăng năng lực.
Cạnh tranh quốc gia trong tình hình mới, góp phần đáp ứng nhu cầu phát triển ngày càng cao.
Của du lịch Việt Nam và gia tăng năng lực cạnh tranh của nguồn nhân lực quốc tế.
Dịp này, Hiệp hội Du lịch Việt Nam và Imperial Group trao tặng học bổng các khóa học 16 tuần.
Cho Hiệp hội Du lịch các địa phương phía Nam gồm Thành phố Hồ Chí Minh, Đồng bằng sông Cửu Long.
Bà Rịa Vũng Tàu, Bình Thuận, Bình Định, Tây Ninh.
Theo đó, mỗi địa phương có 29 suất học bổng với tổng giá trị cho mỗi tỉnh là 520 triệu đồng.
Hiện nay, mỗi năm, ngành du lịch Việt Nam chỉ cung cấp khoảng 15.000 người.
Nhưng nhu cầu cần gần 40.000 lao động một năm.